Mặc dù đây là quy định không mới, nhưng đến nay người tham gia bảo hiểm y tế vẫn chưa nắm rõ những quy định cụ thể trong quy trình thanh toán khám chữa bệnh cần có những thủ tục gì.
Để được giám định bảo hiểm y tế đồng ý thanh toán viện phí, nhiều bệnh nhân phải chạy đi chạy lại làm nhiều thủ tục, không ít người bỏ cuộc.
Nhiều rắc rối phát sinh như thẻ bảo hiểm y tế không có thông tin, thời điểm đủ 5 năm liên tục, người bệnh không được thanh toán 100% chi phí khám chữa bệnh.
Dù đã có nhiều cải tiến, nhưng việc thanh toán bảo hiểm y tế vẫn còn bất cập.
Theo tôi được biết thì Bộ Y tế cũng đang có một cái đề xuất là sẽ cái phần mà giả dụ như người dân.
Phần phí đồng chi trả của mình đã hơn quá 6 tháng lương cơ sở rồi.
Thì cũng đề xuất theo cái hướng là cái phần chênh lệch đó sẽ được thanh toán thêm.
Nhưng mà hiện nay thì mới đó là đề xuất từ phía Bộ Y tế.
Còn chúng tôi thì hiện nay cũng đang chờ hướng dẫn thêm của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Luật bảo hiểm y tế mới đã có nhiều tiến bộ.
Song những thủ tục phức tạp của bảo hiểm y tế khiến nhiều bệnh nhân phiền hà.
Để không mất thời gian, họ phải tự móc tiền túi ra thanh toán.
Hiện nay để được thanh toán 100.
Bảo hiểm y tế, ngoài thời gian in trên thẻ bảo hiểm y tế.
Người dân cần phải có thêm giấy chứng nhận không cùng chi trả trong năm do Bảo hiểm xã hội cấp.
họ phải chi trả tức là đồng chi trả hai mươi hoặc năm mươi năm
Từ cái ngày mà mình sẽ sử dụng dịch vụ kỹ thuật đó trở về trước. Và một điều kiện thứ hai nữa là trong năm tài chính họ phải chi trả, tức là đồng chi trả ở 20% hoặc 55%, tức là những cái trường hợp đi khám chữa bệnh đúng tuyến.
Thì tổng chi phí đồng chi trả đó nó phải đủ, vừa đủ 6 tháng lương cơ sở.
Với hơn 8 triệu dân, hiện thành phố Hồ Chí Minh có dân số đông nhất nước.
Trước đòi hỏi về công bằng, bình đẳng trong chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Việc thu thập thông tin của người dân để phục vụ cho việc cấp thẻ bảo hiểm y tế.
Theo mã định danh gắn với nơi cư trú là việc làm cần thiết.
Ngoài ra cần có chính sách tuyên truyền về quyền lợi tham gia bảo hiểm y tế.
Tránh thủ tục nhiêu khê gây phiền hà cho người dân.